Thưa quý vị, nhằm san sẻ một phần khó khăn với người dân do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Ngày 28 tháng 8, Công an phường 8, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long đã đến thăm và tặng một số.
Nhu yếu phẩm cần thiết cho người dân có hoàn cảnh khó khăn đang thuê trọ trên địa bàn phường.
Tại đây, công an phường đã thăm hỏi, động viên tinh thần những người dân đang thuê trọ tại các khóm.
Trên địa bàn phường với nhiều hoàn cảnh khó khăn như làm thợ hồ, làm thuê, giúp việc nhà.
Bán vé số và trao tặng một số nhu yếu phẩm như gạo, mì gói, nước mắm, nước tương.
Bên cạnh đó, lực lượng công an cũng tuyên truyền nhắc nhở vận động người dân.
Nghiêm chỉnh chấp hành theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tuân thủ các khuyến cáo hướng dẫn của Bộ Y tế về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Và nâng cao ý thức cảnh giác phòng chống tội phạm, góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Hiện tại địa bàn phường có trên 170 nhà trọ với hơn 1.500 người dân đang ở lại trọ.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Tính từ khi giãn cách xã hội đến nay, Công an phường 8 đã phối hợp với Ủy ban nhân dân phường 8.
Vận động, trao tặng đến người dân trên 5.000 phần quà với tổng số tiền là 1,2 tỷ đồng.
Thưa quý vị, những ngày này, các cánh đồng lúa tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đang bước vào vụ thu hoạch.
Vậy làm thế nào để người nông dân vừa thu hoạch được lúa, vừa đảm bảo an toàn phòng chống dịch?
Là câu hỏi mà nhiều người dân đang đặt ra trong thời điểm này.
Tuy nhiên, với phương án của chính quyền địa phương, sự chung tay của tất cả các lực lượng trên địa bàn.
Đặc biệt là lực lượng công an xã đã tích cực hỗ trợ cho nhân dân thu hoạch và vận chuyển lúa về tận nhà.
Tại xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang, hơn 350 hecta lúa đã chín rộ.
Thế nhưng không mấy người dân được phép ra đồng.
Mọi công việc từ thu hoạch đến vận chuyển đều do địa phương điều phối.
Cả đời gắn với nghề nông nhưng chưa bao giờ.
Bà Thịnh lại có cảm giác ngày mùa đặc biệt đến thế.
Và càng đặc biệt hơn khi hai xào lúa của gia đình bà.
Được chính các cán bộ chiến sĩ công an xã, dân quân tại địa phương hỗ trợ thu hoạch.
Bình thường thì cũng tự mình thuê họ đem về, nhưng mà gặp đây thì cũng đỡ hơn.
Chứ còn mùa dịch là khó khăn hơn nhưng mà gặp có bên công an giúp.
Là thấy dân thấy cũng thấy an tâm.
Thành phố Đà Nẵng có khoảng 2.000 hecta vụ lúa hè thu đang đến mùa thu hoạch.
Trong bối cảnh giãn cách toàn xã hội, người dân chỉ được phép lần lượt ra đồng khi có sự đồng ý của trưởng thôn.
Thấu hiểu và chia sẻ vất vả của bà con, công an các xã trên địa bàn đã tích cực xuống đồng.
Cùng nông dân khuân vác, vận chuyển về đến tận nhà.
Cách làm này vừa thu hoạch lúa kịp vụ, vừa đảm bảo an toàn phòng dịch.
Mùa việc về gạt thế là thôn phải điều hành mùa việc khi tới ruộng thì mới.
Mới cho phép người nấy xe xuống ruộng.
Xong là phải thôn phải điều hành trở về tới nhà.
vốn cách xã hội không chờ ra đồng không quá thơ bờ ngườiign
gạt xong mới cho họ một người khác để đổng bổ phòng dịch
Cho người khác để đảm bảo.
Không về được với gia đình thì anh em sẽ tạo điều kiện là xuống phục vụ cho bà con nhân dân.
Từ lúc mà vận chuyển thu hoạch cho đến khi vận chuyển về nhà và tổ chức là phơi lúa cho bà con nông dân.
Với phương châm sản xuất an toàn trong mùa dịch, các phương án hỗ trợ sản xuất được triển khai.
Một cách chủ động, kịp thời nên người nông dân không bị động trong việc thu hoạch lúa.
Và các loại nông sản khác. Với tốc độ như hiện nay, sau 2 đến 3 ngày nữa, lúa sẽ được thu hoạch xong.
Người dân yên tâm ở nhà, tiếp tục thực hiện tốt nguyên tắc ai ở đâu thì ở đó trong giai đoạn tiếp theo.
Ngày 28 tháng 8, Ủy ban Nhân dân thị xã La Di, tỉnh Bình Thuận đã ra quyết định tạm đình chỉ công tác.
Đối với Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Bình Tân do không đảm bảo an toàn trong triển khai công tác.
Phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn. Theo đó, ông Huỳnh Ngọc Phú, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Bình Tân.
Bị tạm đình chỉ công tác để xem xét làm rõ trách nhiệm của người đứng đầu.
Trong công tác chỉ đạo thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín tại phường Bình Tân.
Thời gian tạm đình chỉ công tác là 15 ngày kể từ ngày 28 tháng 8.
Liên quan vấn đề thực phẩm tại thành phố Hồ Chí Minh, đánh giá các nhược điểm của việc phân phối hàng một tuần qua.
Sở Công Thương đưa ra hai giải pháp trọng điểm. Thứ nhất là khôi phục mạng lưới shipper liên quận huyện.
Trong khả năng quản lý. Thứ hai là tiến đến tập trung chỉ bán hàng theo combo cho người dân để tăng năng suất vận chuyển.
Một tuần qua, người dân tại thành phố Hồ Chí Minh mua nhu yếu phẩm theo quy trình đặt hàng cấp tổ dân phố.
Từ tổ dân phố tập hợp đơn hàng gửi lên phường để soạn đơn. Lực lượng vũ trang và cán bộ địa phương từ đó giao đến hộ gia đình.
Tuy nhiên vẫn còn phản ánh đơn hàng xử lý chậm và có nhiều đơn chỉ giao được một đến hai mặt hàng.
Do đó, Sở Công Thương tp Hcm kiến nghị vừa mở rộng địa bàn phục vụ của các hệ thống siêu thị lớn.
Vừa khuyến khích người dân sử dụng combo để tăng số đơn hoàn thành.
Thí dụ như có một số cái siêu thị có năng lực cung ứng rất là lớn, tuy nhiên là địa phương chỉ sắp xếp là bố trí phân bổ cho việc cung ứng hàng hóa ở một hai phường.
Và như vậy thì nó sẽ rất là lãng phí khi mà cái nguồn lực còn rất là nhiều mà chúng ta không khai thác hết.
Thành ra chúng tôi phải rà soát, phải tính toán lại.
Trong trường hợp nếu mà áp lực quá cao, năng lực cung ứng của các hệ thống phân phối không đáp ứng được.
Thì bắt buộc phải tính tới phương án chỉ thực hiện cung ứng theo combo hàng hóa.
Với những cái mặt hàng thực sự thiết yếu, cần thiết phục vụ cho đời sống.
Chứ còn nếu mà chúng ta cứ vẫn tiếp tục yêu cầu phải đáp ứng đầy đủ các yêu cầu cá nhân.
Thì chúng tôi nghĩ rằng sẽ rất là khó để mà có thể thực hiện được.
Để khắc phục vấn đề vận chuyển, Sở Công Thương thành phố đang đề xuất cho phép đội ngũ shipper hoạt động trở lại.
Từ ngày hôm nay 29 tháng 8, thành phố Thủ Đức là địa bàn thí điểm cho giải pháp này.
Có cái app và hiện nay là rất là nhiều người dân thành phố đang sử dụng và đang sử dụng rất là quen thuộc.
Và trước đây.
Người dân thành phố vẫn có thể đặt mua hàng hóa, đặt thức ăn qua các cái app này.
Và nếu mà chúng ta không khai thác, không sử dụng thì cũng là một sự lãng phí.
Sở Công Thương tp hcm cũng đưa ra giải pháp để vận chuyển hàng hóa an toàn.
Chỉ cho phép shipper đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng covid mười chín từ ngày 13 tháng 8 trở về trước.
Được tham gia lưu thông cung ứng hàng hóa. Nếu thí điểm ở thành phố Thủ Đức hiệu quả và an toàn.
Sở sẽ tiếp tục kiến nghị cho phép shipper giao hàng liên quận huyện để đáp ứng nhu cầu người dân.
Tiếp tục là thông tin về công tác phòng chống dịch bệnh tại miền Tây Nam Bộ.
Lực lượng công an Hậu Giang những ngày này vừa phải căng mình ở các chốt cửa ngõ.
Vừa phân công chiến sĩ để bảo vệ hơn 100 chốt thuộc vùng xanh. Thực tế là gần như không xuất.
Hiện ca nhiễm mới tại các khu vực được bảo vệ đã cho thấy hiệu quả của chủ trương này.
Thành phố Vị Thanh, trung tâm của tỉnh Hậu Giang, từ khi dịch bệnh Covid-19 bùng phát đến nay.
Chỉ ghi nhận một ca dương tính với SARS-CoV-2. Những ngày qua, cán bộ chiến sĩ công an.
Từ tỉnh đến cơ sở trực 24 trên 24 tại 10 chốt bảo vệ vùng xanh trên nguyên tắc không có ngoại lệ.
Hay vùng cấm. Ví dụ những trường hợp là chở hàng hóa thiết yếu này, những hàng hóa trường hợp chở công nhân để.
Thực hiện một cung đường hai điểm đến những trường hợp mà giao hàng hóa thiết yếu. Còn đối với những.
Trường hợp mà xe tải thì anh em sẽ kiểm tra về cái mã QR code, tức là luồng xanh, có luồng xanh thì.
Cho phương tiện vào hoạt động trong địa bàn. Trường hợp thứ hai là anh em sẽ kiểm tra bất kỳ.
Phương tiện có phải là chở hàng hóa thiết yếu hay không. Tại huyện Vị Thủy, sau khi ghi nhận các.
Ca nhiễm Covid-19 tại thị trấn Nàng Mau và xã Vị Thắng, công an huyện siết chặt vòng ngoài. Đồng.
Thời lực lượng công an cơ sở tăng cường kiểm tra chặt chẽ, không để dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Chúng tôi đến từng hộ gia đình, từng trường hợp một để giải thích, vận động, tuyên truyền cho họ hiểu.
Và họ chấp hành tốt theo các quy định của là y tế về việc đưa đi cách ly tập trung. Quá trình tiếp xúc.
Thì chúng tôi vẫn đảm bảo giữ được khoảng cách.
Thực hiện tốt cái 5K, vệ sinh khử khuẩn.
Đến nay, Công an Hậu Giang đã tham mưu lập ra 100 chốt vùng xanh và 57 chốt kiểm soát dịch bệnh.
Tại các cửa ngõ ra vào địa bàn. Ngoài ra, tại các vùng giáp ranh với các tỉnh lân cận.
Lực lượng công an còn ngày đêm tuần tra đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ vùng xanh, từng bước đẩy lùi.
Chiến thắng dịch bệnh.
Vừa rồi là những cập nhật thông tin trong sáng phương Nam liên tục chương trình.
Hoàng Trí xin mời quý vị sẽ cùng theo dõi những thông.